Đến sáng ngày 25 tháng 2, lực lượng chức năng của tỉnh Sóc Trăng đã truy bắt hơn 70 người trong số gần 200 học viên cai nghiện bỏ trốn, trong đó có 4 trường hợp được gia đình tự nguyện bàn giao.
Theo cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng, cơ sở có 419 học viên, chủ yếu là nam. Thời điểm các học viên bỏ trốn, cơ sở này có khoảng 20 bảo vệ và nhân viên.
Vào khoảng 11 giờ ngày 24 tháng 2, tại cơ sở đã xảy ra mâu thuẫn giữa một số học viên dẫn tới ẩu đả xô xát. Lực lượng chức năng sau đó đã mời những học viên đánh nhau lên làm việc, thế nhưng những người này không chấp hành.
Vào tới khoảng 17 giờ cùng ngày, nhiều học viên đã tập trung lại tràn ra cổng cơ sở cai nghiện. Sau đó nhóm người này đã khống chế lực lượng bảo vệ cơ sở cai nghiện để tràn ra ngoài và.